Tuy nhiên, có tới hơn 60% doanh nghiệp Việt hiện nay không xác định đúng mặt hàng xuất khẩu thị trường cần.
Không thích ứng được với những thay đổi chính sách nhập khẩu, lạ lẫm trước các quy định pháp luật trong các cam kết thương mại.
Do đó, điều cần thiết của các doanh nghiệp Việt Nam và doanh nghiệp châu Âu.
Chính là thông tin về những tiêu chuẩn và một cơ chế thuận lợi cho môi trường xuất nhập khẩu từ hai phía.
Diễn đàn Thương mại Việt Nam Liên minh châu Âu EU do Bộ Công Thương và Phái đoàn Liên minh châu Âu tại Việt Nam tổ chức.
Mục đích của diễn đàn là lấp đầy sự thiếu hụt thông tin cho doanh nghiệp cả hai phía.
Để các sản phẩm nông sản của Việt Nam có thể xuất khẩu sang thị trường EU.
Là người đứng đầu một công ty chế biến, xuất khẩu quế hồi, sản phẩm có tính đặc trưng của Việt Nam.
Bà Nguyễn Thị Huyền đến với diễn đàn từ sớm để nắm bắt mọi thông tin từ phía EU. Thị trường châu Âu là một thị trường rất khó tính bởi vì họ yêu cầu rất nghiêm ngặt về.
Có thể có một cái hệ thống tốt ngay từ ban đầu, hoặc có cái cơ sở vật chất, cái nhà máy hoặc đủ hệ thống máy móc để có thể kiểm soát chất lượng hoặc tạo ra những cái sản phẩm chất lượng cao ngay từ ban đầu. Đó thì đó là một trong những cái khó khăn mà trong quá trình chúng tôi xuất khẩu thì chúng tôi nhận được.
Và thứ hai là để xuất khẩu được vào những cái thị trường khó tính như thế thì ngoài cái việc là kiểm soát chất lượng.
Thì còn về uy tín của doanh nghiệp, về dịch vụ của doanh nghiệp và về những cái hồ sơ pháp lý.
Ví dụ như những cái chứng nhận để đáp ứng được những cái thị trường khó tính như châu Âu.
Theo thống kê của Tổng cục Hải quan, đến hết năm 2018, Việt Nam đã có hơn 10 sản phẩm nông sản xuất khẩu chủ lực.
xuất khẩu trên 1 tỷ usd như cà phê.
Gạo, điều, rau quả, tiêu và có mặt ở hầu hết các thị trường nhập khẩu lớn của thế giới như Hoa Kỳ, EU và Nhật Bản.
Tuy nhiên, cho dù xuất khẩu hay trao đổi những mặt hàng có ưu thế.
Thì những khó khăn về cơ chế, nhất là về thuế, vẫn khiến doanh nghiệp Việt trăn trở.
Châu Âu thì chúng tôi đang nhìn thấy thị trường Thổ Nhĩ Kỳ, với như cái việc chúng tôi nhập khẩu về đang bị đánh thuế 30%.
Và chúng tôi xuất khẩu đi thì cũng mong muốn là cái sự thông thương giữa hai nước sẽ có những chính sách tốt hơn nữa.
để chúng tôi nhập khẩu về
Gạo sang Thổ Nhĩ Kỳ và nhập rất nhiều các loại hạt.
Ví dụ như chúng tôi có những cái vùng hạt dẻ cười, vùng sung sấy, vùng mơ, vùng nho.
Thì đấy là những đặc sản mà Việt Nam không có, phải nhập khẩu, thì chúng tôi đổi hàng hai chiều.
Thì cái việc này hai bên đã thăm dò và có những cái điều khoản nhất định.
Thì cũng chờ trình chính phủ để có những cái chương trình hỗ trợ kịp thời.
Để cho hai bên có những chiến lược xuất khẩu vài nghìn tấn sang cái thị trường đấy, cũng là một thị trường của châu Âu.
Với cái sự chuẩn bị, với những cái sự tiếp thu ý kiến và lắng nghe các cái nhu cầu từ các bên.
Thì 2020 đến 2023 chúng ta sẽ lấy đà vào thị trường gạo, không những là lan tỏa trong nước và thị trường quốc tế.
Cũng là một thị trường rất tiềm năng bên cạnh rau củ quả, thịt cá.
Thì hôm nay ở diễn đàn thì các nhà chiến lược về thị trường thì cũng đã nói, đã cung cấp rất nhiều thông tin.
Và chúng ta thấy là chúng ta có thể thâm nhập vào những cái thị trường ngách ở EU.

nó là một cái khoảng cơ hội rất lớn chúng ta có thể tận dụng những cái cơ hội thay đổi về hành vi của người tiêu dùng
và eu những cái thay đổi ở thị trường và để tiếp cận thị trường một cách hiệu quả và bài bản
còn từ phía những đại diện đến từ châu âu họ lại thấy ở việt nam không chỉ là một thị trường xuất khẩu hàng nông sản
mà còn là điểm đến để đầu tư bởi đây được coi là một thị trường nhiều tiềm năng chưa khai thác hết
Rượu. Bulgari là đối.
Chúng tôi muốn chia sẻ kinh nghiệm với Việt Nam để bước ra thị trường thứ ba cùng nhau.
Cùng làm thương mại để đưa những sản phẩm chất lượng cao ra thị trường nước ngoài.
Lượng nhiều, giá trị ít đang là nút thắt trên hành trình xuất khẩu của nông sản Việt Nam.
Nhiều nông sản được bán ra thị trường thế giới không có thương hiệu, nhãn mác.
Phải sử dụng thương hiệu nước ngoài, gây bất lợi không nhỏ.
Ảnh hưởng đến tiến trình tham gia vào chuỗi giá trị toàn cầu của nông sản Việt Nam.
Thực tế, nông sản của Việt Nam mới chiếm được một thị phần rất nhỏ.
Một lượng nhập khẩu của EU và xuất khẩu chủ yếu ở dạng sơ chế.
Việc thu hái, bảo quản vẫn tiến hành thủ công, chưa ứng dụng công nghệ cao.
Liên minh châu Âu là một thị trường rất rộng và nhiều đòi hỏi khắt khe về chất lượng.
Đặc biệt là về vệ sinh an toàn thực phẩm đối với trái cây và các sản phẩm nông nghiệp.
Tuy nhiên, điều đó không có nghĩa châu Âu là thị trường khó tính với các nước.
Châu Âu là thị trường nhập khẩu trái cây lớn nhất trên thế giới.
Thậm chí chúng tôi còn liên kết với các thị trường Mỹ, Canada, Nhật, Úc qua các chuỗi hệ thống của chúng tôi.
Điều đó làm cho thương mại được thuận lợi hơn.
FTA với Việt Nam là một cơ hội tốt để xuất khẩu nhiều sản phẩm nông nghiệp hơn vào thị trường châu Âu.
Những quy định khắt khe của EU đối với hàng nhập khẩu nông sản của nhiều nước nói chung.
Trong đó có Việt Nam, hiện đang đi cùng những rào cản vướng mắc về chính sách.
Dù thị trường có nhu cầu lớn về các sản phẩm nông sản, song.
Eu vẫn luôn đề cao giá trị thực phẩm, chất lượng sản phẩm và vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thực tế, rau quả của nước ta đang bị EU giả soát, điều chỉnh chặt chẽ về quy định an toàn thực phẩm.
Và gia tăng tần suất kiểm tra, gây bất lợi đến tiến độ xuất khẩu.
Đối với làm việc với cả thị trường EU thì cần phải tiếp cận một cách chuyên nghiệp.
Cách chuyên nghiệp tức là cần phải nghiên cứu thị trường rất rõ.
Đối với mỗi một sản phẩm thì có những cái tiêu chuẩn khác nhau.
Và chúng ta không nên coi những cái tiêu chuẩn đó là hàng rào.
Hàng rào kỹ thuật, đấy là những cái tiêu chuẩn cơ bản để đáp ứng cái yêu cầu về bảo vệ người tiêu dùng ở EU.
Và một khi chúng ta đã nhận thức được cái việc đó và thay đổi cái phương pháp sản xuất để đáp ứng được những cái tiêu chuẩn quốc.
Tế thì việc vào thị trường chắc là sẽ không khó.
Không khó nhưng cũng không hề dễ.
Hàng nông sản của Việt Nam dù nhiều về số lượng nhưng giá trị kim ngạch chưa tương xứng.
Lợi nhuận xuất khẩu phải chia sẻ qua nhiều khâu trung gian.
Trong khi các rào cản kỹ thuật đã gạt lại phía sau khá nhiều sản phẩm nông sản của Việt Nam.
Hiện nay, các doanh nghiệp phải đối mặt với một loạt các biện pháp bảo hộ.
Thông qua những hàng rào kỹ thuật như các quy chuẩn, tiêu chuẩn, yêu cầu về an toàn chất lượng.
Các thủ tục kiểm tra khắt khe của EU.
Để vượt qua, doanh nghiệp Việt Nam cần có những chiến lược cụ thể.
Nếu nhìn từ phía những chuyên gia của EU thì hạn chế về năng lực chế biến chuyên sâu, chưa phát triển được thương hiệu.
Chính là điểm trừ cho các doanh nghiệp Việt Nam.
EU có lịch sử nhập khẩu nông sản từ rất lâu với số lượng lớn từ các quốc gia như Australia, Nhật Bản, v v.
Vì vậy, EU phải đặt ra một tiêu chuẩn chung được xác định bởi các quốc gia thành viên và Ủy ban châu Âu.
Do đó, EU không có cơ chế đặc thù cho bất cứ quốc gia nào xuất khẩu nông sản sang EU.
Và càng không có chuyện một quốc gia được đặc cách xuất khẩu những sản phẩm dưới tiêu chuẩn.
Những rào cản kỹ thuật đưa ra nhằm giúp cho những nhà xuất khẩu có định hướng rõ ràng hơn.
Nhận ra những khoảng trống và những điểm cần điều chỉnh để Việt Nam cần làm để phù hợp với thị trường châu Âu.
Những việc chúng tôi cần làm là đảm bảo Việt Nam đang trong tiến trình thực hiện tốt những yêu cầu này.
Việt Nam cần thực hiện những lộ trình để đạt được thỏa thuận như đã làm với

Cần tham gia những cuộc họp quốc tế để từ đó nhìn ra những thay đổi trong đàm phán.
Chúng tôi có tham vọng thúc đẩy FTA với tất cả những điều chỉnh cần thiết và mọi vấn đề đang được tính toán kỹ lưỡng cho một FTA có hiệu lực.
Việt Nam xuất khẩu nhiều hơn rất nhiều so với nhập khẩu từ châu Âu.
Do vậy, với sự ra đời của EVFTA và hàng rào thuế quan được hạ xuống, cơ hội mang lại cho cả hai phía là rất lớn.
Việt Nam đứng thứ 10 trong số đối tác thương mại của EU.
Mặc dù thị phần Việt Nam còn khiêm tốn, chỉ 2%, nhưng điều này đồng nghĩa với dư địa cho Việt Nam tại EU vẫn còn rất nhiều.
Chúng tôi chờ mong FTA giữa Việt Nam và EU có hiệu lực sớm trong năm 2019 để thúc đẩy xuất nhập khẩu giữa Việt Nam và EU.
Tại vì hiện nay rất khó để đoán định bảng giá, thuế suất nhập khẩu.
Nếu được ký kết, chúng ta sẽ có một mức thuế cố định.
Đó là điểm thứ nhất.
Điểm thứ hai là chúng ta sẽ có một khung pháp.
Lý chung cho đầu tư, cho lao động, bảo vệ được thương hiệu.
FTA không chỉ là một thỏa thuận mà còn quyết định nhiều thứ, trong đó có mở rộng đầu tư, hiểu biết lẫn nhau.
Đây là một FTA thế hệ mới đem lại lợi ích cho cả hai phía là Việt Nam và EU, nhằm nâng cao hơn nữa giao thương và cả hiểu biết về văn hóa.
Hiện nay, khoảng 70% nguyên liệu nông sản của Việt Nam được thu mua từ nông dân.
Tỷ lệ doanh nghiệp tự đầu tư hoặc mua từ các trang trại nhà nước rất ít.
Trong khi đó nông dân lại chưa được hướng dẫn về kỹ thuật nuôi trồng an toàn.
Việc nắm bắt nhu cầu thị trường cũng trở nên khó khăn hơn. Việc thúc đẩy thương mại thì chúng tôi nghĩ rằng là.
Đầu tiên là chúng ta phải chọn đúng mặt hàng mà thị trường cần. Và thứ hai nữa là chúng ta phải xuất khẩu những cái mặt hàng mà phải đạt tiêu chuẩn chất lượng. Dần dần người ta cũng đã phải là yêu cầu những cái chất lượng mà đạt với chuẩn chung và đồng thời nó cũng phải là theo kịp với EU. Cho nên không thể nhập khẩu vào những cái mặt hàng kém chất lượng như trước kia. Đấy.
Bây giờ là các doanh nghiệp phải xuất khẩu và phải chịu trách nhiệm với lại cái chất lượng của sản phẩm của mình.
Và đặc biệt đối với các sản phẩm là thực phẩm thì càng phải đảm bảo yếu tố an toàn vệ sinh thực phẩm.
EVFTA được ký kết hứa hẹn sẽ mở ra nhiều cơ hội cho nông sản Việt Nam.
Theo đó, gạo Việt Nam xuất khẩu vào EU.
Sẽ được hưởng hạn ngạch thuế quan riêng.
Thuế hàng nông sản dự báo giảm sâu, tiếp cận 0 đến 5% trong vòng từ 7 đến 10 năm.
Tuy nhiên, bên cạnh những hạn chế, Việt Nam lại có lợi thế đặc biệt.
Về sản xuất và xuất khẩu nông sản nhiệt đới sang khu vực thị trường EU.
Do đây là khu vực không có điều kiện sản xuất những mặt hàng nông sản nhiệt đới.
Lĩnh vực nông nghiệp của Việt Nam chắc chắn sẽ đưa ra được những sản phẩm chất lượng cao đến thị trường châu Âu.
Có những sản phẩm hoặc các loại hoa quả nhiệt đới không thể trồng được tại châu Âu.
Nhưng lại trồng được ở Việt Nam như quả thanh long chẳng hạn.
Đây là thế mạnh của các bạn để xuất khẩu vào châu Âu.
Tính đến hết năm 2018, có 27 nước và vùng lãnh thổ EU đầu tư tại Việt Nam với 2.948 dự án.
Tổng đầu tư 44,27 tỷ đô la Mỹ.
Đối với hoạt động xuất khẩu nông sản, Việt Nam đã thu về 4,3 tỷ đô la Mỹ từ thị trường EU.
Quan trọng hơn, phía EU luôn có thiện chí khi đưa ra những thông tin cập nhật.
Để làm rõ các vấn đề kinh tế qua lễ công bố sách trắng hàng năm của EuroCham.
Để doanh nghiệp cả hai phía nắm bắt được tình hình.
Phía Việt Nam qua đó cần tăng cường thu hút các doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp.
Cũng như nâng cao các chỉ tiêu nông sản đáp ứng yêu cầu thực tế.
Tôi nghĩ là Việt Nam hiện nay đã có rất nhiều các doanh nghiệp đạt được các cái chuẩn quốc tế.
Và đã có các cái chứng chỉ.
Quốc tế có năng lực sản xuất với quy mô lớn.
Và chúng ta cũng đã hình thành được các cái vùng nguyên liệu, các cái doanh nghiệp.
Đã có những vùng nguyên liệu đảm bảo các tiêu chuẩn.
Và việc chế biến các cái nguyên liệu của Việt Nam sản xuất theo tiêu chuẩn quốc tế.
Thì ngày càng tốt hơn và đó chính là một cái cơ hội để bước vào cái thị trường.
Mà có đòi hỏi cao như là thị trường EU.
Được coi là một trong những thị trường khắt khe nhất thế giới.
Khi liên tiếp nâng cao hàng loạt rào cản kỹ thuật đối với hàng nông sản.
Tuy nhiên, khi đã vào được EU thì có nghĩa là Việt Nam đã chinh phục được các thị trường khó tính khác trên thế giới.
Hiện nay, kinh tế một số nước thành viên trong khối đang dần hồi phục.
Nhu cầu tiêu thụ tăng sẽ tạo ra lượng cầu lớn.
Điều này đòi hỏi các doanh nghiệp Việt Nam phải nỗ lực vượt qua thách thức.
Và tận dụng lợi thế để đẩy mạnh xuất khẩu sang thị trường lớn này.